Chiến thắng đầy vang dội với tỷ số chung cuộc là 3-2 trước đội tuyển Malaysia.
Không chỉ đầy sức thuyết phục đối với mỗi người hâm mộ nước nhà.
Mà còn ghi cả những dấu ấn đối với nước bạn Malaysia nữa.
Trong tối qua và ngày hôm nay, truyền thông Malaysia đã dành nhiều lời ca ngợi.
Cho chiến thắng vang dội của đội tuyển Việt Nam.
Sau đây là những điểm nhấn chính trên báo chí Malaysia.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tờ The Star nhận định bàn thắng sớm của Anh Đức tác động lớn đến cục diện trận đấu.
Pha ghi bàn ngay phút thứ 6 đã đặt một thử thách rất lớn cho các cầu thủ Malaysia.
Lật ngược thế trận với họ lúc này như phải vượt qua một ngọn núi cao.
Bài báo cũng dành những lời khen ngợi thủ môn Đặng Văn Lâm với những tình huống thi đấu xuất sắc.
Đặc biệt đã cản phá thành công những cú sút của Mohamadou và Siami Safari.
Còn trang New Straits Times có bài viết với tiêu đề cô đọng.
Những chú rồng vàng đánh bại Malaysia giành chức vô địch AFF Cup.
Tác giả nhận định dù Malaysia cầm bóng nhiều hơn.
Nhưng họ không tận dụng được cơ hội thành công để giành lại lợi thế.
Bài báo kết luận dẫu thất bại nhưng các cầu thủ Malaysia có thể ngẩng cao đầu về nước.
Khi trước giải, không ai nghĩ họ có thể vào đến trận chung kết.